Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm một khẩu súng cùng 10 viên. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đang vào cuộc điều tra vụ việc một thanh niên bị hai người dùng dao tấn công dẫn tới bị thương trên địa bàn. Theo đó, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 29 tháng 1, tại khu vực bờ máng thuộc khu 2 phường Hà An, thị xã Quảng Yên.
Do mâu thuẫn cá nhân, một người đàn ông sinh năm 1983 trú tại phường Hà An.
Đã bị một đối tượng ở cùng phường và một thanh niên khác dùng dao truy đuổi và đâm gây thương tích phải nhập viện.
Hiện cơ quan chức năng của địa phương tích cực vào cuộc điều tra để xử lý các nghi phạm liên quan theo quy định của pháp luật.
Công an quận 10 tp hcm đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng liên quan tới nhóm quái xế.
Đi xe độ tụ tập và lưu thông thành đoàn, nẹp bô phóng nhanh lạng lách, gây rối trật tự công cộng vào rạng sáng mùng 1 Tết.
Bốn người bị khởi tố gồm Võ Ngọc Thơ ở Sóc Trăng, Võ Thanh Toàn ở Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang.
Cùng chú tại tp hcm. Trong đó Thơ và Toàn bị bắt tạm giam, Hùng và Khang được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán, tổ công tác đã phát hiện khoảng 100 quái xế.
Trên các xe độ tụ tập lưu thông thành đoàn, nẹp bô, phóng nhanh lạng lách gây dối trật tự công cộng trên đường Bắc Hải.
Ở phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái. Lực lượng chức năng đã bắt được 33 quái xế cùng 21 xe độ.
Và bàn giao cho công an quận 10 xử lý. Qua điều tra, công an xác định Thơ, Toàn, Hùng và Khang có vai trò cầm đầu.
Tổ chức tụ họp để đi bão vào dạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Liêm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bùng, xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội về tội giết người. Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi trái. Và đối tượng Nguyễn Văn Huân, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phú Cát, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bảo Hoàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại P5B 15, tập thể Đại học Giao thông Vận tải, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.